Vào ngày hôm nay ngày 15 tháng 11, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN ADMM lần thứ 17 đã diễn ra tốt đẹp tại thủ đô Jakarta của Indonesia.
Với việc thông qua tuyên bố chung vì hòa bình, thịnh vượng và an ninh.
Đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam do Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu.
Đã chủ động có những đóng góp trách nhiệm vào thành công chung của hội nghị.
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN lần thứ 17 đã nghe báo cáo về kết quả hội nghị quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Và thông qua kế hoạch hoạt động Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN giai đoạn 2023.
Hội nghị cũng thông qua các văn kiện, sáng kiến mới trong Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN.
Đặc biệt, hội nghị đã thông qua tuyên bố chung Jakarta của Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN vì hòa bình, thịnh vượng và an ninh.
Tuyên bố chung nêu rõ tầm quan trọng của việc tuân thủ các nguyên tắc và mục tiêu cơ bản.
Được nêu trong Hiến chương Liên Hợp Quốc, Hiến chương ASEAN, Hiệp ước thân thiện và hợp tác ở Đông Nam Á.
Tiến trình Bali cũng như việc tuân thủ luật pháp quốc tế và duy trì hòa bình, thịnh vượng và an ninh trong khu vực.
Tuyên bố chung nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Theo đuổi các biện pháp giải quyết tranh chấp hòa bình dựa trên luật pháp quốc tế.
Bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1982.
Thực hành kiềm chế các hoạt động và tránh các hành động có thể làm phức tạp hoặc gia tăng căng thẳng và ảnh hưởng đến hòa bình và ổn định.
Cần thiết sớm hoàn tất một bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, hiệu quả, thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong khi thực hiện một cách đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về cách ứng xử ở Biển Đông DOC.